Ngày 4 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản cho phép các cơ sở kinh doanh, vũ trường, quán bar, karaoke.
Câu lạc bộ khiêu vũ massage được phép hoạt động trở lại kể từ ngày 10 tháng 1.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các cơ sở đảm bảo bộ tiêu chí.
Đánh giá an toàn phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân tp hcm, các địa phương thẩm định cho phép hoạt động.
Và kịp thời điều chỉnh hoạt động theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Trên cơ sở đề xuất kiến nghị của các cơ sở kinh doanh các dịch vụ này, Sở Văn hóa và Thể thao nhận thấy.
Tình hình dịch bệnh trên thành phố từng bước được kiểm soát tốt, tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Hầu hết các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động.
Nên Sở Văn hóa và Thể thao đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chấp thuận chủ trương cho phép dịch vụ.
Karaoke, vũ trường và các câu lạc bộ khiêu vũ được hoạt động trở lại.
Việc này nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho nhân dân.
Cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch, từng bước khôi phục nền kinh tế.